Hiệp hội Doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam EuroCham và Hội đồng Tư vấn về cải cách thủ tục hành chính của Thủ tướng Chính phủ.
Đã tổ chức hội nghị đối thoại tại Hà Nội để thảo luận về cải cách hành chính trước thềm Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA đi vào hiệu lực.
Kết hợp với lễ ra mắt sách trắng EuroCham 2020 ấn bản lần thứ 12.
Tại đối thoại, đại diện các doanh nghiệp và lãnh đạo chính phủ đã thảo luận sôi nổi hàng loạt các vấn đề.
Trong đó bao gồm các quy định về EVFTA, dược phẩm phát minh, khung pháp lý nhất quán và mang tính dự toán cho hoạt động đầu tư.
Yêu cầu ghi nhãn hàng hóa nhập khẩu, giấy chứng nhận đăng ký kiểm định an toàn thực phẩm, thuế quan áp dụng cho thực phẩm chức năng.
Thương mại điện tử, yêu cầu giấy chứng nhận lưu hành tự do, quy trình đăng ký các sản phẩm diệt khuẩn giúp phòng chống covid mười chín.
Quản lý các nền tảng thương mại điện tử.
Đối thoại được tổ chức kết hợp với lễ ra mắt sách trắng EuroCham 2020, ấn bản lần thứ 12.
Đây là báo cáo thường niên của EuroCham, trong đó tổng hợp các vấn đề quan trọng đối với hoạt động kinh doanh của 17 tiểu ban ngành nghề thuộc EuroCham.
Cùng với kiến nghị mà chính phủ có thể thực hiện nhằm cải thiện môi trường kinh doanh, tăng cường thương mại và đầu tư với Liên minh châu Âu.